Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử với Ban chỉ đạo Chính phủ điện tử, Chính quyền điện tử, bộ ngành địa phương.
Đây là hội nghị toàn quốc đầu tiên sau Tết nhằm thực hiện hóa chủ trương chính phủ phục vụ, kiến tạo thông qua chính phủ điện tử.
Hiện đã có 100% bộ ngành địa phương đã kết nối liên thông gửi nhận văn bản điện tử với trục liên thông văn bản quốc gia.
Tỷ lệ văn bản điện tử được trao đổi qua mạng tăng từ 72% năm 2018 lên 86,5% năm 2019, rất gần so với mục tiêu năm 2020 là 90%.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, thế giới cũng như Việt Nam đang triển khai có hiệu quả ngăn ngừa virus COVID-19.
Do vậy, làm tốt chính phủ điện tử cũng là biện pháp ngăn ngừa loại virus này.
Bên cạnh đó, cần xem xét lại năm vừa qua đã làm được những việc gì hiệu quả khi thực hiện nghị quyết số 17 của Chính phủ.
Về xây dựng chính phủ điện tử để từ đó nhân rộng và bổ sung.

Từ tư duy đến hành động.
Tại hội nghị, Bộ Công Thương là bộ điển hình trong triển khai chính phủ điện tử cho biết, lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm.
Trong năm 2019, Bộ Công Thương đã xử lý hơn 192.000 hồ sơ điện tử thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
Riêng đối với thủ tục cấp giấy chứng nhận xuất xứ mẫu D, Bộ Công Thương đã phối hợp với Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan.
Kết nối thành công và trao đổi giấy chứng nhận xuất xứ mẫu đề điện tử với 6 nước.
Bộ cũng chủ động lựa chọn những dịch vụ công thuộc thẩm quyền của Bộ có số lượng hồ sơ lớn.
Có tác động trực tiếp người dân, doanh nghiệp đưa lên cổng dịch vụ công quốc gia. Cái việc mà kiên quyết tổ chức thực hiện của người lãnh đạo và.
Ban lãnh đạo của bộ nó phải được thể hiện tiếp trong quan điểm toàn diện, có cái lồng ghép với những cái mục tiêu, những cái nhiệm vụ của các chương trình đó. Cái việc lựa chọn đánh giá để tìm ra những cái dịch vụ công trực tuyến, những cái thủ tục hành chính mà có lượng hồ sơ và có nhu cầu lớn của xã hội, có tác động lan tỏa trực tiếp đến số lượng lớn người dân và doanh nghiệp, để từ đó xây dựng thành các cái dịch vụ công trực tuyến và tổ chức đưa đến cổng dịch vụ công của bộ cũng như là của quốc gia.
Đặc biệt là trong cái việc phối hợp về mặt kỹ thuật với các cơ chế để giám sát và tổ chức kiểm tra thực hiện có hiệu quả những dịch vụ công trực tuyến này.
Với cái điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và cho doanh nghiệp.
Hội nghị cũng đề cập đến những vấn đề khó khăn hạn chế khi thực thi chính phủ điện tử, đó là thể chế chính sách còn thiếu, dữ liệu mở.
Vấn đề an ninh an toàn, hạ tầng kỹ thuật và nền tảng dùng chung để chính phủ và Thủ tướng có giải pháp trong thời gian tới.